Cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế IAEA cho biết hơn một chục vụ nổ đã làm rung chuyển nhà máy Zaporizhzhia.
Nơi Nga nắm quyền kiểm soát vào tối ngày 19 và ngày 20 tháng.
Phía Nga cáo buộc Ukraine thực hiện cuộc pháo kích.
Các đợt pháo kích liên tiếp vào nhà máy ở miền nam Ukraine này đã làm dấy lên lo ngại về khả năng xảy ra thảm họa hạt nhân nghiêm trọng.
Địa điểm này chỉ cách nơi xảy ra thảm họa Chernobyl năm 1986 khoảng 500 km.
Liên tục các vụ pháo kích nhằm vào nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia trong 2 ngày nay.
Song cả Ukraine và Nga đều đổ lỗi cho nhau.
Bộ Quốc phòng Nga cáo buộc Ukraine đã bắn đạn vào đường dây điện cung cấp cho nhà máy.
Và gần một cơ sở lưu trữ chất thải hạt nhân khô, một tòa nhà chứa nhiên liệu hạt nhân mới, đe dọa đến an toàn hạt nhân.
Hiện tại chưa có phát hiện nào có phát thải phóng xạ.
Trong khi đó, Ukraine cáo buộc quân đội Nga nã pháo vào địa điểm này.
Và cho biết có ít nhất 12 phát đạn trúng cơ sở hạ tầng của nhà máy.